Nếu chúng ta không kiên quyết dẹp bọn lừa đảo này thì chắc chắn sẽ có rất rất nhiều hệ lụy xấu cho xã hội và nền kinh tế.
Theo cư dân mạng nhiều kinh nghiệm, các địa phương như Đà Nẵng, Hà Nội, Bà Rịa Vũng Tàu đều đã từng xuất hiện kịch bản này.
Kịch bản tạo khan hiếm hàng, tạo tâm lý đám đông để đẩy giá nhà đất lên cao được giới cò đất áp dụng rất thường xuyên.
Chỉ khi vụ việc được phát giác thì nhiều nhà đầu tư mới ngã ngửa, bởi không có dự án hay quy hoạch khu dân cư nào.
Được cấp phép tại khu đất đó. Cư dân mạng đề nghị cơ quan chức năng cần vào cuộc để làm rõ động cơ nhằm đẩy giá đất và tạo thanh khoản ảo.
Mong sẽ có cơ chế phù hợp để khắc phục tình trạng này.
Pháp luật cần sớm có những biện pháp xử lý những vấn đề mua bán, môi giới đất đai, tạo giá ảo và những chiêu trò để đẩy giá nhà đất.
Luật pháp mà không trừng trị môi giới ảo kiểu này thì thị trường bất động sản sẽ còn nhiều bất ổn.
Rất mong các cơ quan chức năng vào cuộc.
Để ngăn chặn quyết liệt, đừng để như địa ốc Alibaba, quá nhiều gia đình khổ sở.
Việc siết chặt quản lý sát sao các hoạt động chuyển nhượng, mua bán và đầu tư bất động sản là việc làm rất cần thiết.
Nhất là đối với các hoạt động đầu cơ, môi giới bất động sản, gây sốt đất ảo.
Cư dân mạng mong rằng các cơ quan hữu quan sớm sửa đổi các quy định pháp luật hiện nay.
Và ban hành các quy định mới để đưa các hoạt động kinh doanh bất động sản vào nền nếp, chuyên nghiệp, trung thực, có quy tắc.
Là việc cần sớm thực hiện để làm căn cứ xử lý các hành vi vi phạm một cách triệt để, nghiêm minh hơn.
Bên cạnh đó, người dân cần tỉnh táo, tìm hiểu tính pháp lý rõ ràng, tránh cảnh sốt ảo nhưng tiền thì mất thật.
Bạn nghĩ sao về chiêu trò tạo sốt đất ảo?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Lượng vụ tai nạn giao thông đường thủy tuy xảy ra ít hơn giao thông đường bộ.
Nhưng tai nạn giao thông đường thủy lại nguy hiểm hơn đường bộ.
Bởi khi không may xảy ra tai nạn đường thủy thường gây hậu quả nặng nề, rất khó khắc phục.
Công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn cũng khó khăn hơn.
Và vụ việc đặc biệt nghiêm trọng khiến 17 người chết tại biển Cửa Đại.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam vào tháng 2 vừa qua là một ví dụ điển hình.
Vâng, 17 con người đã không thể trở về cùng gia đình, người thân.
Vụ việc tại Hội An đã tiếp tục đưa ra báo động đỏ về tình trạng mất an toàn giao thông đường thủy.
Đòi hỏi lực lượng chức năng, mà cụ thể ở đây là cảnh sát đường thủy.
Phải tăng cường hơn nữa công tác tuần tra kiểm soát ngay tại các đầu bến.
Các địa bàn phức tạp về hoạt động vận tải hành khách.
Kiên quyết đình chỉ hoạt động và không cho xuất bến đối với các phương tiện không bảo đảm điều kiện an toàn.
Câu chuyện giao thông ngày hôm nay được phóng viên chúng tôi thực hiện tại tỉnh Hưng Yên. Mời quý vị cùng theo dõi. Cứ thường thường là những ngày giỗ Tết hoặc những ngày lễ là về quê nội đây. Thế nhưng mà đi qua đây là đều phải có áo phao. Là vì xuống đò là phải trang bị áo phao. Đấy. Thì đi qua sông này nó là cái sông lớn. Thế nên nhiều khi mà.